Thưa quý vị, cụ thể đợt không khí lạnh này tập trung chủ yếu ở miền Bắc.
Đêm ngày 28 tháng 1 cho đến ngày 29 tháng 1, Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa dông.
Từ ngày 29 tháng 1, khu vực từ Nghệ An cho đến Thừa Thiên Huế có mưa, mưa rào và có nơi có dông.
Cụ thể, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Nên từ đêm 28 tháng 1 đến ngày 29 tháng 1, Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa dông.
Từ ngày 29 tháng 1, khu vực từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có mưa, mưa rào và có nơi có dông.
Cơ quan khí tượng cảnh báo trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Hà Nội từ đêm 28 tháng 1 đến ngày 29 tháng 1, có lúc có mưa rào và dông.
Từ đêm 29 tháng 1, trời chuyển rét đậm rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 11 đến 13 độ C.
Từ đêm mai ngày 28 tháng 1, trong đất liền Bắc Bộ.
Gió chuyển hướng đông bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 4.
Từ gần sáng ngày 29 tháng 1, Vịnh Bắc Bộ gió chuyển hướng đông bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7.
Biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Từ ngày 30 tháng 1, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo từ đêm 29 tháng 1.
Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, trời chuyển rét đậm rét hại, nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ phổ biến từ 10 đến 13 độ C.
Vùng núi từ 7 đến 10 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 3 độ C và có khả năng xảy ra băng giá, mưa tuyết.
Bắc Trung Bộ phổ biến từ 11 đến 14 độ C.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh liên tục được bổ sung nên từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 3 tháng 2.
Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục xảy ra rét đậm rét hại trên diện rộng.
Vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá và mưa tuyết.
Mới đây, trước thời tiết đang có diễn biến cực đoan.
Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã yêu cầu các tỉnh, thành phố chủ động ứng phó với thời tiết nguy hiểm.
Cụ thể, theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ đêm 28 đến 29 tháng 1, tức ngày 26-27 tháng Chạp, đến ngày mùng 3 tháng 2, tức mùng 3 Tết Nhâm Dần.
Và các ngày tiếp theo, do ảnh hưởng của không khí lạnh, Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ trời chuyển rét đậm rét hại.
Với nhiệt độ thấp nhất từ 10 đến 14 độ C, vùng núi từ 7 đến 10 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 5 độ C.
Có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá, băng giá, mưa tuyết và kéo dài liên tục trong những ngày Tết.
Ngày 27 tháng 1, vùng áp thấp trên vùng biển phía nam của Philippines sẽ đi vào vùng biển phía đông.
Của khu vực giữa và Nam Biển Đông và có khả năng mạnh lên.
Nhằm chủ động ứng phó với rét đậm rét hại, dông lốc, mưa đá, băng giá, mưa tuyết, sương mù.
Và vùng áp thấp trên Biển Đông.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai thời tiết để thông báo, hướng dẫn kịp thời.
Thường xuyên cho các cấp chính quyền, nhân dân chủ động phòng tránh rét đậm rét hại.
Sương mù, băng giá, mưa tuyết, mưa lớn kèm lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Có thể xảy ra trong những ngày tới.
Các tỉnh thành phố chỉ đạo tổ chức kiểm tra, ra soát các phương án ứng phó phù hợp.
Với điều kiện cụ thể tại địa phương, nhất là chuẩn bị phương tiện, vật tư, vải bạc, tấm lợp các loại.
Và lực lượng xung kích tại cơ sở sẵn sàng huy động giúp dân khắc phục hậu quả nhanh chóng.
Kịp thời, hiệu quả và đón Tết được an toàn, đề phòng tình huống tương tự dịp Tết Canh Tý năm 2020.
Chủ động các biện pháp triển khai an toàn cho người, cây trồng và vật nuôi.
Đặc biệt là đối với vùng núi cao có khả năng nhiệt độ xuống thấp.
Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ chủ động thông báo hướng dẫn cho khách vãng lai.
Khách du lịch trong dịp Tết, cấm biển báo trên các tuyến đường có khả năng xảy ra sương mù.
Băng giá, mưa tuyết, trơn trượt để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Chỉ đạo cơ quan chuyên môn phối hợp với đài truyền hình tỉnh, các cơ quan thông tin truyền thông.
Nhất là tại cơ sở tăng cường các hoạt động tuyên truyền phổ biến hướng dẫn người dân kỹ năng ứng.
Với rét hại, sương mù, băng giá, lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh như gia cố mái nhà hiện dùng vật liệu dễ bị tốc, vỡ như pyroxi măng, ngói.
Che chắn bảo vệ vật dụng trong nhà, rau màu, cây trồng, vật nuôi phù hợp với điều kiện.
Cụ thể tại địa phương để giảm thiểu thiệt hại.
Các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Kiên Giang theo dõi chặt chẽ bản tin cảnh báo.
Dự báo và diễn biến của vùng áp thấp và gió đông bắc, sương mù, thông báo cho thuyền trưởng.
Chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết để chủ động phòng tránh.
Và có kế hoạch sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc thường xuyên với các chủ phương tiện và thuyền trưởng các tàu thuyền.
Chỉ đạo các tổ đội đánh bắt trên biển duy trì liên lạc và hỗ trợ nhau khi có sự cố.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ, cứu nạn để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Mặc dù được đánh giá là đạt miễn dịch cộng đồng, tuy nhiên với COVID-19.
Vaccine không đạt miễn dịch bền vững và sẽ suy giảm nên người dân không nên chủ quan lơ là.
Đứng trước tình trạng người dân về quê ăn Tết khá đông.
Một số tỉnh, thành phố đang báo cáo ghi nhận số ca mắc COVID-19 tăng nhanh dịp cận Tết.
Gần Tết Nguyên đán, dịch bệnh tại nhiều địa phương Đà Nẵng, Bắc Ninh, Hải Phòng diễn biến phức tạp.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh, ngày thứ tư liên tiếp ghi nhận số người mắc Covid-19 dưới ngưỡng 200 ca.
Cụ thể, Hải Phòng công bố 712 ca mắc Covid-19 mới. Trong 17.902.
F đang được điều trị, 180 ca diễn biến nặng nguy kịch.
Tính đến thời điểm hiện nay, Hải Phòng đã ghi nhận 60 ca tử vong do Covid-19.
Theo thống kê, thành phố đã thực hiện gần 4 triệu mũi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó tỷ lệ người lớn từ 18 tuổi trở lên đã đủ hai liều vaccine đạt 99,99%.
Tỷ lệ này ở nhóm trẻ 12 đến 17 tuổi là 99.
Bắc Ninh trong ngày 26 tháng 1 đã vượt qua Hải Phòng.
Để đứng vị trí thứ ba địa phương có số ca mắc mới cao nhất với 865 trường hợp.
Tỉnh này cũng là địa phương ghi nhận số ca mắc mới tăng cao nhất so với ngày trước đó, tăng 305 ca.
Theo thống kê của Sở Y tế Bắc Ninh, tổng số F đã được điều trị và quản lý trên địa bàn là 5.980 trường hợp.
Mặt khác, tỷ lệ tiêm chủng đủ vaccine cho người trên 18 tuổi của tỉnh đã đạt 96.
Tỷ lệ này với nhóm người trên 50 tuổi là 96.
Trước tình hình diễn biến phức tạp, Bộ Y tế cảnh báo tốc độ.
Nhiễm của Omicron cao gấp 7 lần trong nhóm chưa tiêm chủng và gấp 3 lần với nhóm đã tiêm chủng đầy đủ.
Nên dẫn đến tăng rất nhanh số ca mắc, gây quá tải hệ thống y tế.
Con số tử vong sẽ tăng lên, vì vậy vẫn phải đặt trọng tâm cho công tác phòng chống dịch.
Và bà con ở những tỉnh thành trên hãy đặc biệt lưu ý thông tin này.
Chúc quý vị đón Tết vui vẻ.
Thưa quý vị, dịp Tết đến xuân về, ai cũng mong được sum họp đoàn tụ bên người thân.
Thế nhưng trong bối cảnh dịch bệnh, Tết cũng là thời điểm rất dễ xảy ra những sự cố về sức khỏe không thể lường trước.
Chính vì vậy, Tết an toàn chính là trọng tâm khuyến cáo của Bộ Y tế trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Đang diễn biến hết sức phức tạp như hiện nay.
Tuy nhiên, mới đây trong cuộc họp với 63 tỉnh thành, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Có cơ sở để tự tin tiếp tục mở cửa trở lại an toàn các hoạt động kinh tế và xã hội.
Chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Yêu cầu tuyệt đối không được lơ là, chủ quan, mất cảnh giác trong dịp Tết, đồng thời chúng ta cũng có cơ sở.
Để tự tin trong công tác phòng chống dịch, tự tin tiếp tục mở cửa trở lại an toàn các hoạt động kinh tế xã hội.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết, cuộc họp nhằm ra soát đánh giá công tác phòng chống dịch.
Từ cuộc họp lần trước của ban chỉ đạo, những vấn đề nổi lên cần lãnh đạo chỉ đạo rút kinh nghiệm.
Chấn chỉnh kịp thời, định hướng những nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới.
Mục tiêu là vừa phòng chống kiểm soát dịch hiệu quả, vừa tổ chức cho nhân dân đón Tết an toàn.
Vui tươi lành mạnh, thực hiện các nhiệm vụ thường xuyên theo chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mỗi cơ quan.
Đơn vị địa phương, nhất là các giải pháp để sẵn sàng ứng phó với các tình huống có thể xảy ra trong dịp Tết.
Thủ tướng tiếp tục nhấn mạnh yêu cầu triển khai chiến dịch tiêm chủng thần tốc mùa xuân năm 2021.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phát động với mục tiêu đến hết tháng 1.
Hoàn thành công việc tiêm mũi 2 cho người từ 12 đến 17 tuổi trong quý I.
Hoàn thành việc tiêm mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên, trừ các đối tượng chống chỉ định.
Tiếp tục nghiên cứu để triển khai các thủ tục và tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Thủ tướng nêu rõ, biến chủng Omicron đã xâm nhập vào nước ta nên chúng ta tuyệt đối không lơ là chủ quan.
Mất cảnh giác trong dịp Tết, đồng thời chúng ta cũng có cơ sở để tự tin trong công tác phòng chống dịch.
Với tỷ lệ người dân đã được tiêm vaccine và chúng ta cũng đã có nhiều kinh nghiệm hơn, đúc kết được các phương châm, công thức phòng chống dịch.
Gần đây, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó trưởng ban chỉ đạo đã chủ trì cuộc họp về lộ trình mở cửa trường học.
Phương án kế hoạch và lộ trình mở cửa đón khách du lịch an toàn, hiệu quả.
Các nghị quyết của Trung ương và Quốc hội đã nhấn mạnh phải ưu tiên số 1 cho nhiệm vụ phòng chống dịch.
Phòng chống dịch hiệu quả thì mới yên tâm mở cửa trở lại tổng thể nền kinh tế.
Ngoài ra, Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới, với nhu cầu đi lại trong dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội năm 2022.
Có thể sẽ tiếp tục ghi nhận nhiều chuỗi lây nhiễm và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Kể cả biến chủng Omicron và thậm chí có thể sẽ có những biến thể mới khác ngoài Omicron.
Trong bối cảnh dần mở cửa các hoạt động xã hội, phát triển kinh tế trở lại sẽ làm gia tăng.
Nhập viện tạo áp lực lớn lên hệ thống chăm sóc y tế, đặc biệt tác động đến các nhóm đối tượng có nguy cơ cao.
Mắc bệnh nặng, người già, người có bệnh nền.
Bộ Y tế thường xuyên trao đổi với WHO để cập nhật thông tin kịp thời chính xác về biến chủng này.
Trên cơ sở đó đề xuất các phương án biện pháp phòng chống dịch kịp thời, phù hợp, hiệu quả, phù hợp với diễn biến tình hình dịch bệnh.